Thưa quý vị và các bạn, tình trạng khan hiếm máu do dịch bệnh đã xảy ra vài lần từ đầu năm 2020 đến nay.
Nhưng đây là lần đầu tiên các trung tâm truyền máu trên cả nước phải đối mặt với tình hình hết sức khó khăn và căng thẳng.
Bởi dịch bệnh lan rộng và khó kiểm soát.
Đặc biệt tại một số khu vực nằm trong diện phong tỏa cách ly y tế.
Khi có những trường hợp đột xuất cấp bách người bệnh cần máu để cấp cứu điều trị.
Thì các chiến sĩ công an tại những vùng tâm dịch đã không ngần ngại sẻ chia giọt máu cứu người.
Mỗi giọt máu là một tấm lòng của người chiến sĩ công an nhân dân giữa mùa dịch.
Trước tình trạng khan hiếm máu hiện nay đang diễn ra trầm trọng, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát đi lời kêu gọi.
Không chậm trễ, hàng chục đơn vị máu đã được các đoàn viên thanh niên công an tỉnh tình nguyện hiến tặng.
Tất cả với mong muốn có thể góp một phần công sức nhỏ bé của mình trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 khan hiếm máu.
Nhu cầu sử dụng máu của người bệnh hiện nay rất là cao và nhiều.
Cần rất là nhiều nên là tôi là cán bộ chiến sĩ cũng như là đoàn viên thanh niên.
Thì góp một phần công sức nhỏ bé của mình vào tình hình chống dịch Covid hiện nay.
Vào thời điểm này, câu lạc bộ ngân hàng máu sống thanh niên công an các tỉnh vẫn được duy trì đều đặn.
Hoạt động ý nghĩa này đã kịp thời hiến tặng nhiều đơn vị máu và tiểu cầu.
Tại Hà Tĩnh, sự có mặt kịp thời của Trung sĩ Nguyễn Văn Giang mang nhóm máu O.
Đã giúp bệnh nhân vượt qua cơn nguy kịch do bị xuất huyết.
Giảm tiểu cầu.
Các công tác điều kiện tổ chức hiến máu đảm bảo an toàn, đã có đông cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an tình nguyện đăng ký tham gia hiến máu. Mỗi đơn vị máu được tiếp nhận lúc này là nguồn động viên rất lớn đối với mỗi người bệnh. Ngoài tham gia các buổi tổ chức hiến máu riêng của công an cũng như tham gia tổ chức chung và tổ chức các mô hình của công an, ví dụ như là hiến máu dự bị, rồi câu lạc bộ hiến máu ở các vùng sâu vùng xa.
Và trong đấy thì đã có một cái lực lượng mà gắn rất chặt đối với viện chúng tôi trong rất nhiều đợt dịch vừa qua, đó là Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cứ mỗi lần mà khi thiếu máu thì bao giờ là đơn vị đi đầu và tham gia hiến máu.
Trong tâm dịch, người chiến sĩ công an đã không ngần ngại sẻ chia giọt máu của mình, trong đó không ít trường hợp nhóm máu hiếm.
Với mỗi người chiến sĩ, đó không chỉ là niềm vinh dự tự hào, còn là trách nhiệm trong bối cảnh tình hình đại dịch khó khăn, lượng máu đang khan hiếm trầm trọng.
Nghĩa cử hiến máu cứu người của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, đó sẽ là một ngọn nến thắp sáng tình yêu thương.
Trao niềm hy vọng và lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa tinh thần nhân văn vì cộng đồng.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.